Khi đến thì thấy bà Hoa cùng con gái là chị Nhung nằm chết trong nhà.
Sau đó người dân tiếp tục phát hiện một người đàn ông đang bị lửa thiêu cháy.
Được xác định là Lê Huy Hướng, con rể bà Hoa, chồng của chị Nhung.
Người dân đã dập lửa và đưa nạn nhân đi cấp cứu nhưng Hướng đã chết.
Hiện cơ quan chức năng đã tiến hành điều tra và xác minh vụ án.